Tiến lên một tầm cao mới trên tất cả các lĩnh vực. Tiến trình hội nhập quốc tế đã có những tác động to lớn, nhiều mặt đến thế và lực của Việt Nam trong phát triển kinh tế, tạo thêm việc làm và nâng cao thu nhập cho người dân, tạo sức ép và điều kiện để hoàn thiện thể chế kinh tế, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, doanh nghiệp và sản phẩm.
Tham gia sân chơi toàn cầu, chúng ta đã thực hiện mở cửa thị trường nội địa, chủ động thay đổi kết cấu kinh tế, hình thành các khu công nghiệp tập trung và hướng tới hình thành một số đặc khu hành chính kinh tế để đáp ứng đòi hỏi thu.
Hút một khối lượng lớn vốn đầu tư. Từ việc xác định đúng mục tiêu, nội dung xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ, chúng ta đã tập trung phát triển các ngành, các lĩnh vực trọng yếu, tạo nền tảng cho phát triển bền vững, vừa đáp ứng nhu cầu trong nước ở mọi tình huống, vừa bảo đảm cho xuất khẩu.
Nguồn lực để công nghiệp hóa, hiện đại hóa và xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ được thu hút cả trong nước và ngoài nước.

Nước ta có vị thế ngày càng lớn trong xuất khẩu hàng hóa toàn cầu và được xếp vào nhóm 30 nền kinh tế xuất khẩu hàng hóa hàng đầu thế giới.
Từ chỗ thường xuyên nhập siêu, Việt Nam đã chuyển sang cân bằng xuất nhập khẩu, thậm chí là có xuất siêu.
Hệ thống pháp luật của Việt Nam đã và đang tiếp tục được hoàn thiện theo hướng ngày càng trở nên rõ ràng, minh bạch hơn, tạo ra môi trường kinh doanh bình đẳng.
Thành công trong xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Trong hơn 30 năm đổi mới, chính là nền kinh tế có bước phát triển tốt và ổn định.
Tăng trưởng kinh tế được duy trì ở mức hợp lý, xu hướng phát triển năm sau cao hơn năm trước.
Chất lượng tăng trưởng được nâng lên.
Xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ ở nước ta được thể hiện ở độc lập tự chủ về đường lối phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tạo tiềm lực kinh tế, khoa học và công nghệ, cơ sở vật chất, kỹ thuật đủ mạnh.
Có cơ cấu kinh tế hợp lý, có hiệu quả và sức cạnh tranh cao.
Tập trung phát triển các ngành lĩnh vực và sản phẩm kinh tế chủ yếu có vai trò quan trọng hàng đầu, hiệu quả.
Nền kinh tế từng bước được cơ cấu lại gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế được tăng cường.
Nguồn nhân lực để cung ứng cho phát triển kinh tế xã hội ngày càng phát triển.
Nền kinh tế Việt Nam đã đứng vững và phát triển trước những thách thức to lớn từ các cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu.
Chính phủ đã thực hiện tốt vai trò quản lý và kiến tạo.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, minh bạch, bình đẳng hơn.
Năng lực cạnh tranh của nền kinh tế đang được nâng lên.
Đáng chú ý, các chỉ số về kết quả hội nhập kinh tế quốc tế đã đạt được ở mức cao.
Theo báo cáo của Chính phủ, tổng số vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI tính đến hết tháng 9 năm 2000.
Sau 30 năm đã có số vốn đăng ký là 334 tỷ đô la Mỹ.
Hiện đã có 128 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia đầu tư vào Việt Nam.
Vốn FDI vào Việt Nam chiếm 25% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Các đối tác đã cam kết viện trợ hơn 3 tỷ đô la Mỹ cho Việt Nam từ nay đến năm 2020.
Tính đến nay, đã có hơn 70 nước công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường đầy đủ.
Hội nhập kinh tế quốc tế thành công đã tạo thêm nội lực cho đất nước.
Môi trường kinh tế vĩ mô ổn định.
Bền vững là điều kiện tiên quyết nhằm duy trì, củng cố và phát huy thành quả đã đạt được trong hơn 30 năm đổi mới.
Tuy nhiên, xem xét dưới góc độ phát triển bền vững, sáng tạo, bao trùm trong lĩnh vực hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam còn nhiều hạn chế.
Như việc ban hành các chính sách pháp luật vừa thiếu vừa chưa đồng bộ.
Việc tổ chức thực hiện các chủ trương nghị quyết của Đảng, pháp luật của nhà nước về hội nhập kinh tế quốc tế chưa nghiêm, chưa mạnh mẽ, quyết liệt.
Trình độ năng lực điều hành quản lý kinh tế, nhất là của các doanh nghiệp trong nước còn yếu kém.
Chiến lược hội nhập kinh tế quốc tế chưa toàn diện, chưa cụ thể, dẫn đến chưa tận dụng được hết lợi ích của hội nhập kinh tế quốc tế trong việc làm tăng nguồn lực cho phát triển kinh tế, thực hiện mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Những hạn chế nội tại của nền kinh tế là một nhân tố tác động tiêu cực đến việc làm tăng nguồn lực cho phát triển.
Thủ tục hành chính còn nhiều vướng mắc.
Tình hình sản xuất kinh doanh còn nhiều khó khăn.
Số lượng doanh nghiệp giải thể, ngừng hoạt động lớn.
Năng lực tài chính, quản trị của phần lớn doanh nghiệp trong nước còn hạn chế.
Hội nhập kinh tế quốc tế đòi hỏi phải có sự phối hợp thường xuyên giữa các bộ ban ngành, giữa các cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp, cộng đồng.
Sự phối hợp triển khai đồng bộ từ cấp trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, thời gian qua, một bộ phận đầu mối về hội nhập kinh tế quốc tế tại một số bộ ban ngành.
Và địa phương vẫn chưa chú trọng đến khâu phối hợp và tham vấn với các chương trình hành động về hội nhập kinh tế quốc tế.
Chính vì vậy, việc triển khai công tác hội nhập đã không đạt được kết quả như mong muốn.
Bên cạnh đó, khi xây dựng các kế hoạch, đề án, chương trình hành động về hội nhập kinh tế quốc tế.
Đa số các đầu mối về hội nhập kinh tế quốc tế tại các bộ ban ngành địa phương lại chưa có kế hoạch, đề án, chương trình này.
Do không có quy định về cơ chế giám sát, theo dõi, đánh giá.
Nên rất khó để tổng hợp đầy đủ kịp thời cũng như đánh giá kết quả cuộc việc triển khai một cách đồng bộ và toàn diện.
Cục diện phức tạp của thế giới và khu vực đặt ra yêu cầu khẩn trương nâng cấp công tác phân tích dự báo chiến lược.
Và đánh giá rủi ro hệ thống, đáp ứng được việc xử lý những tình huống phức tạp phát sinh.
Cần nhận diện sớm các động thái, xu hướng phát triển lớn của thế giới.
Từ đó có sự điều chỉnh đúng đắn trong chiến lược phát triển, tận dụng triệt để những cơ hội mới mở ra.
Việt Nam không thể tiếp tục phát triển nhanh, bền vững, sáng tạo, bao trùm nếu chỉ dựa vào các ngành sử dụng nhiều lao động và nguyên liệu.
Mà cần hiện đại hóa bằng công nghệ mới các ngành sản xuất truyền thống, đột phá vào những ngành dựa trên công nghệ cao.
Chú trọng phát triển các ngành dịch vụ tri thức và cần nhất là phải trở thành một mắt xích trong mạng sản xuất và phân phối của các công ty đa quốc gia.
Tác giả bài viết cho rằng, từ nay tới năm hai nghìn.
Việt Nam vừa xử lý những yếu kém tồn đọng, điểm nghẽn trong mô hình phát triển cũ, bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Vừa thiết lập những yếu tố cho một mô hình tăng trưởng mới theo hướng bền vững, sáng tạo, bao trùm.
Cần khuyến khích áp dụng công nghệ, nuôi dưỡng đổi mới sáng tạo để thích ứng với những thay đổi nhanh chóng của thế giới và quá trình hội nhập quốc tế.
Việt Nam đã xác định ba lĩnh vực trọng tâm của nền kinh tế cần tiến hành cơ cấu lại. Đó là cơ cấu lại đầu tư.
Với trọng tâm là đầu tư công, cơ cấu lại thị trường tài chính với trọng tâm là hệ thống ngân hàng thương mại và các tổ chức tài chính.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước với trọng tâm là các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Việc thực hiện cơ cấu lại những lĩnh vực trên sẽ góp phần sửa chữa những khuyết tật cơ bản của nền kinh tế.
Loại bỏ những rủi ro trong dài hạn, từ đó bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô và tạo lập tiền đề cho quá trình chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Cần thiết kế một chính sách công nghiệp đặt trọng tâm vào nâng cấp nền tảng công nghệ và phát triển khu vực kinh tế tư nhân để đạt được mục tiêu phát triển rút ngắn.
Cần nắm bắt được làn sóng khởi nghiệp của các doanh nghiệp công nghệ và có các chính sách giúp các doanh nhân vượt qua rào cản về vốn, rủi ro, nguồn nhân lực.
Để hiện thực hóa các ý tưởng sáng tạo của mình trong các dự án kinh doanh.
Phát triển hệ thống tài chính hỗ trợ hấp thụ và áp dụng công nghệ, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Nhà nước cần tập trung xây dựng hoàn thiện cơ chế chính sách, tạo thuận lợi cho việc thành lập hoạt động của quỹ đầu tư mạo hiểm.
Thực hiện nhiều hình thức kết hợp nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước với nguồn vốn đầu tư của tư nhân để cung cấp tài chính cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Với chỉ hơn 30% dân số sống ở đô thị, Việt Nam vẫn còn nhiều dư địa để tăng tốc của quá trình đô thị hóa.
Phải hình thành nên một hệ thống hiện đại các trung tâm đô thị liên kết với nhau.
Các thành phố có quy mô khác nhau.
Được kết nối chặt chẽ với nhau sẽ góp phần nâng cao tính sẵn sàng về công nghệ, nuôi dưỡng đổi mới sáng tạo và hỗ trợ việc chia sẻ thành quả từ quá trình này trong cả nước.
Độc lập tự chủ cũng là phải tự tạo nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thông qua cải cách hệ thống giáo dục và đào tạo, gắn đào tạo với thực tiễn, thúc đẩy văn hóa khởi nghiệp, đặc biệt chú trọng đào tạo nghề và đào tạo nhân tài.
Để hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cải thiện chất lượng quản trị quốc gia, cần thiết lập một nền kinh tế thị trường đầy đủ, minh bạch và hiện đại, vừa là mục tiêu, vừa là yêu cầu của hội nhập quốc tế.
Để thỏa mãn nhu cầu dịch vụ ngày càng cao và đa dạng của người dân, cần đưa cơ chế thị trường và tạo dựng chính quyền dạng doanh nghiệp theo hướng trao quyền cho tổ chức cung cấp dịch vụ công.
Bảo đảm cho các tổ chức này có quyền tự chủ cao về bộ máy, con người và tài chính.
Xây dựng bộ máy hành chính có trách nhiệm giải trình dựa trên ba trụ cột.
Một là tăng cường tính minh bạch trong chu trình chính sách.
Hai là bảo đảm có các nhóm chủ thể khác biệt chịu trách nhiệm trong việc xây dựng, thực thi và đánh giá chính sách.
Ba là tăng cường vai trò và trách nhiệm của người đứng đầu.
Áp dụng mạnh mẽ chính phủ số ở mọi lĩnh vực để giảm thiểu và hiện đại hóa thủ tục hành chính, hạn chế tham nhũng và tiếp nhận được sự phản hồi của người dân.
Thiết lập các cơ chế đối thoại liên tục nhằm giám sát nền hành chính công và dỡ bỏ những rào cản bất cập xuất hiện trong quá trình thực thi chính sách.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài Đổi mới tư duy về hội nhập kinh tế quốc tế của giáo sư tiến sĩ Vũ Văn Hiền, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình.